Theo dự kiến, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, nghe các báo cáo về dự án luật kiến trúc, thảo luận ở tổ về các vấn đề về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước hàng năm và giữa kỳ.
Buổi chiều, đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch, thông qua danh sách những người được lấy phiếu tín nhiệm bằng hệ thống biểu quyết điện tử.